Một cái má con thôi, chưa có cái gì cả. Bây giờ như con, hôm qua con mới hỏi mẹ về vấn đề này nhá, hôm nay mẹ nhìn thấy con như thế này thì nếu con là người mẹ, con sẽ nghĩ gì về con gái? Con cứ mở ra đi bảo con cãi. Câu chuyện về vỉ thuốc tránh thai có vẻ khiến người mẹ không khỏi lo sợ. Thì ít ra con sẽ tìm hiểu nguyên nhân là vì sao mà nó đến từ đâu, của ai. Thì con không lao vào đánh con như thế đâu. Thì hôm nay Mà mẹ thấy nhá, bạn con cầm vào cái đấy mẹ ghê tởm luôn. con định mang đến để con đưa cho bạn kia. Bạn kia là bạn nào bây giờ đi luôn? Nhưng bạn con sao lại biết được? Thế con làm bằng chứng để cho mẹ tin con đi. Hôm qua con hỏi thì mẹ cũng chỉ nghĩ là bạn con thôi, mẹ có nghĩ là con đâu. Con làm sao mà con biết mẹ nghĩ gì được? Nhưng mà nếu cái chuyện này là con thật thì mẹ như nào? Mẹ không lao vào đánh con thế đâu. Ôi cô từ từ. Chả đánh à? Đúng rồi. Nếu con mà làm gì con không bao giờ là con của mẹ. Con có biết cái hôm đấy là cả đêm mẹ không ngủ được không? Thế nào?
Khi cuộc nói chuyện của hai mẹ con đã trở nên ôn hòa hơn.
Diễn viên nam của chương trình tiếp tục quay lại để giải thích.
Năm nay cô 45 tuổi. Vâng.

Con người cổ hủ. Vâng ạ. Nó cũng không phải là tầng lớp hiện đại như bây giờ. Vâng.
Nhưng tất cả tình yêu thương của cô dành cho hai con của cô. Theo.
Còn bây giờ trái tim các cháu đang tuổi 17, 18.
Cũng có cái sự rung động đối.
Người khác giới.
Hiểu, không ai cấm cản cái sự rung động ấy.

Thì lúc đó. Dù lời dạy bảo đã dịu lại, nhưng có vẻ như quan điểm của vị phụ huynh vẫn không hề thay đổi.
Mẹ thương con mẹ mới như thế. Thế con làm bằng chứng để cho mẹ tin con đi.
Một cuộc tranh cãi gay gắt giữa phụ huynh và học sinh.
Mỗi người một quan điểm.
Con ngồi đây Mẹ đánh con. Bạn con.
Cầm vào cái đấy mẹ ghê tởm luôn.
Những rào cản về chia sẻ.
bọn cháu ngồi uống nước bình thường có cái gì đâu hả
Đâu ạ? Con làm sao mà con biết mẹ nghĩ gì được?
Hay từ nỗi lòng của cha.
Mẹ có đánh con là mẹ cũng thương con.
Tất cả đều liên quan đến vấn đề giáo dục giới tính.
Liệu có phải phụ huynh nào cũng biết cách trò chuyện cùng con về vấn đề này?
Hôm nay, tham gia cùng chương trình Kỹ năng sống là một cô bạn học sinh trung học xinh xắn và có phần hơi nhút nhát.
Em là Nguyễn Thị Huyền Trang ạ.
Năm nay em 17 tuổi.
Em với mẹ em là thường không nói tâm sự nhiều với nhau ấy.
Đợt trước là em có kể tâm sự với mẹ em về một người yêu em ngày xưa.
Nhưng mà hồi đấy là em kể một lần ấy.
Thế xong rồi lần sau ấy, nếu mà em có vi phạm một cái gì đấy thì em lại lôi cái chuyện đấy ra để nói em ấy.
Bảo là thì chắc mày lại yêu đương cái thằng đấy vớ vẩn đấy là.
Không học hành các thứ ấy ạ.
Thì mẹ em đổ luôn.
Đấy có thể là nguyên do khiến em như thế.
Em lúc đấy em chỉ nghĩ là thôi lần sau con cũng chẳng muốn kể gì cho mẹ nữa.
Cứ kể thì mẹ lại nói con này nọ.
Con không thích.
Dựa theo những khúc mắc của Huyền Trang, chương trình đã sắp xếp một tình huống.
Cô con gái ngoan bỗng có những dấu hiệu lạ.
Cùng với đó là những thắc mắc về vấn đề giới tính nhạy cảm.
Một cuộc hẹn hò bí mật bị mẹ bắt gặp.
Cùng với đó là cậu bạn trai ngỗ nghịch.
Để thông tin đến với người mẹ một cách tình cờ, ekip đã có sự trợ giúp của bạn thân Hương Giang.
Mọi công tác ghi hình đã hoàn tất tại một quán cà phê trên phố Võ Thị Sáu.
Liệu mẹ của Huyền Trang sẽ phản ứng như thế nào? Hãy cùng chương trình tìm hiểu.
Trước đó một ngày, chương trình sắp xếp để nhân vật có những câu hỏi lạ qua tin nhắn với mẹ.
Câu chuyện xoay quanh một cô bạn đã lỡ vượt rào với người yêu.
Khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Không ngoài dự đoán, người mẹ lập tức né tránh vấn đề.
Đồng thời tỏ rõ thái độ bài xích. Em đi ngay mà. Trang ơi!
Ngày hôm sau, trong khi Huyền Trang đã rời nhà từ sớm.
Thì cô bạn thân Hương Giang bất chợt tìm đến.
Mẹ em khá là khó kiềm chế cảm xúc ạ.
Mẹ em mà thấy em rơi vào cái tình huống.
Mà em với cả người yêu em đã đi quá giới hạn.
Thì chắc chắn là mẹ em sẽ không ngồi im mà nghe em nói.
Hay là nghe là câu chuyện này có thật sự như thế không ấy.
Nghĩa là mẹ em sẽ tức luôn ấy ạ.
Lúc này, ekip chương trình quyết định xuất hiện.
Để tìm hiểu thêm cảm xúc của hai mẹ con sau tình huống.
Cái này.

Sao mà bạn đấy lại nhờ Trang?
Trang thì về nhờ mẹ.
Cô cứ băn khoăn cái điều ấy.
Nhưng cô lại gạt đi.
Cô bảo là chắc không, không bao giờ con gái mình.
Thế nếu mà cái chuyện xảy ra hôm nay là sự thật thì cô sẽ như thế nào?
Trước tiên thì là.

Mà cái sự việc nó xảy ra ấy.
Thì tất nhiên là.
Không bị đổ lỗi về một phía được.
Nỗi của con cũng có.
Lỗi mẹ cũng có.
Con phải hiểu rằng.
Người bố và đặc biệt là người mẹ của con.
Luôn luôn bị áp lực.
Qua chương trình con muốn xin lỗi mẹ.
Thì con muốn cho chừng ấy mẹ.
Mẹ với con đều là ngồi.
Ngồi có thể là ngồi nói chuyện với nhau ấy.
Rồi nghe nhau nói.
Từ trước đến giờ ấy, các cuộc cãi nhau của mẹ con mình ấy.
Nó luôn kéo dài.
Mà nó không chấm dứt ấy.
Từ lý thuyết đi.
nhưng tôi nghĩ rằng là
đầu tiên phải làm bạn với con
và lại là

thì mình hiểu
mình hiểu thì
Po.
Người ta đã nói rằng là.
Riêng về cái vấn đề giáo dục giới tính.
Và cái tuổi mà quan hệ tình dục lần đầu ấy là.
Được lùi xa rất là nhiều.
Nếu mà cái mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái là nó gần gũi.
Nhưng mà làm thế nào thì để có thể duy trì được cái sự gần gũi.
Cũng như là có thể chia sẻ giữa bố mẹ và con cái về những cái chủ đề rất là nhạy cảm.
Thì cần phải tạo ra được một cái thói quen chia sẻ ngay từ nhỏ.
Những cái câu hỏi mà cơ bản liên quan đến tình bạn, tình yêu.
Là mình có thể là sẵn sàng và tư vấn được cho con.
Còn đến cái giai đoạn mà kiểu sau đó.
Khi mà con bắt đầu lớn hơn một chút nữa.
Thì bắt đầu lại phải có những kiến thức liên quan đến là quan hệ tình dục.
Thế nào là an toàn hay là thế nào là an toàn và không an toàn.
Những cái biện pháp để giữ an toàn trong cái quan hệ tình dục.
Rồi là các cái bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Rồi quan niệm về trinh tiết.
Tất cả những cái vấn đề khác nữa mà liên quan đến những cái giá trị đạo đức.
Mà lúc này các em bắt đầu có nhu cầu muốn hiểu và muốn biết.
Cùng với cả sự phát triển lứa tuổi của đứa trẻ.
Cũng như là sự chín muồi về mặt xã hội của từng đứa trẻ ở trong từng gia đình.
Cộng với cả cái sự gọi là nhạy cảm của cha mẹ.
Khi mà con có cái vấn đề gì đấy mà đang có nhu cầu muốn hiểu biết.
Thì bố mẹ sẽ dựa vào đó để qua đấy thì giáo dục cho con những cái kiến thức về mặt giới tính.
Trên thực tế, khi nhắc đến vấn đề tình dục,
Hầu hết phụ huynh đều ngăn cản, lảng tránh hoặc nói chung chung.
Chứ không chỉ dẫn, định hướng cụ thể.
Điều này vô hình chung đã tạo nên một bức tường ngăn cách.
Khiến con trẻ ngại ngùng trao đổi với người lớn.
Thay vì ngăn cấm, hãy trò chuyện cởi mở.
Hướng đến việc dạy con các biện pháp giữ an toàn.
Tránh thái độ dọa dẫm, đánh giá đạo đức.
Hãy học cách lắng nghe, trò chuyện cùng con.
Những thông tin mà bạn đưa đến cho con vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên, điều quan trọng hơn là chính bạn đã nói điều đó với con.
Hãy nhớ, không bao giờ là quá muộn để bắt đầu.